Cùng với việc thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Trung ương và Hà Nội.
Tối qua, binh chủng hóa học thuộc Bộ Quốc phòng đã tổ chức điều động lực lượng và phương tiện.
Đến tẩy độc, diệt trùng toàn bộ không gian của Bệnh viện Bạch Mai.
Binh chủng hóa học đã điều động gần 70 cán bộ chuyên trách thuộc các đơn vị của binh chủng hóa học.
Như Trung tâm Hành động Quốc gia xử lý chất độc hóa học và môi trường.
Trung tâm ứng cứu sự cố hóa chất độc phóng xạ hạt nhân miền Bắc và tiểu đoàn 905.
Và 10 phương tiện đặc trủng xe CDS 1000, trạm tiêu tẩy 921, xe 14D, trạm tiêu tẩy đa năng.
Phạm vi tẩy độc tiệt trùng là toàn bộ không gian bên ngoài bệnh viện như đường nội bộ.
Hành lang, khuôn viên, bề mặt các nhà cao tầng, khu vực nhà tăng lễ.

phạm vi tẩy độc diệt trùng là toàn bộ không gian bên ngoài bệnh viện như đường nội bộ
Như vậy mới không có các cái ổ dịch như thế này.